Theo quy chế của Bộ Giáo dục và Đào tạo, thí sinh được đăng ký xét tuyển đại học cùng đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia từ ngày 1 tháng 4 đến hết ngày 20 tháng 4.
Như vậy là cho đến ngày hôm nay, thí sinh chỉ còn một ngày nữa để hoàn tất các thủ tục. Sau đó thí sinh không được thay đổi các thông tin về bài thi hay là môn thi đã đăng ký.
Đến thời điểm này, nhiều trường trung học phổ thông tại Hà Nội đã hoàn tất khâu đăng ký thi Trung học phổ thông quốc gia 2017 và đang trong giai đoạn kiểm dò sai sót, đồng thời bổ sung thêm nguyện vọng nếu có cho thí sinh.
Trường Trung học phổ thông Hồng Thái năm nay có một điểm khác biệt hẳn so với năm trước, đó là toàn trường có 445 em học sinh lớp 12.
Thì hơn 300 em đăng ký tổ hợp bài thi khoa học xã hội, chiếm 2.
Trong khi năm ngoái, cả trường không có em nào đăng ký thi môn Sử, còn môn Địa thì chỉ vài em đăng ký.
Đa số các em sẽ lựa chọn sang cái khoa học xã hội thì vì cái cơ hội để dính, tức là bị cái điểm liệt ở cái bài thi thành phần ở môn khoa học xã hội.
Theo các em là nó sẽ ít hơn so với cái bài thi của khoa học tự nhiên, nên các em sẽ lựa chọn sang bên đó.
Đấy là một cái xu thế mà đi hỏi tìm hiểu về học sinh.
Thì đây là một cái xu thế chủ yếu.
Tổ khoa học xã hội là những môn khá gần gũi với đời sống, ví dụ như môn sử, môn địa, môn giáo dục công dân.
Và khi các thầy cô dạy thì những cái điều đấy có thể là những cái điều mà các cháu gặp nhiều trong cuộc sống.
Cho nên là các con có thể dễ trả lời hơn.
Cũng theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo thì tính đến ngày hôm nay.
Số lượng thí sinh cả nước chọn bài thi khoa học xã hội đã nhiều hơn bài thi khoa học.
Tự nhiên. Trong đó, về lựa chọn môn thi tổ hợp, lịch sử hiện đang là môn được thí sinh lựa chọn nhiều nhất với 350.236 lượt đăng ký.
Điều này cho thấy sự đảo chiều đáng kể trong xu hướng lựa chọn môn thi của thí sinh năm nay so với những năm trước.
Học tự nhiên thì em được nghỉ 1-2 ngày, nhưng mà giờ học xã hội thì những ngày nghỉ thì em phải học.
Em thấy ba môn tự nhiên đối với em là rất là khó.
Môn xã hội này sẽ tránh cho em giúp tránh được các điểm liệt.
Với tự nhiên thì có thể là kiến thức của các bạn rất là khó, rất là khó và nhiều mảng kiến thức.
Và xã hội thì nó, kiến thức thì nó sẽ gắn liền với đời sống xã hội, nên là đối với em thì có thể là nó sẽ dễ hơn ạ.
Tại trường Trung học phổ thông Phạm Hùng Thái, đa phần thí sinh đăng ký xét tuyển khoảng 3 đến 5 nguyện vọng vào đại học.
Một số ít em đăng ký 7 đến 8 nguyện vọng.
Dù nhiều nguyện vọng nhưng đa phần cũng chỉ chọn tập trung ở 2 đến 3 trường.
Với những học sinh đăng ký dự thi cả hai bài thi tổ hợp, các thầy cô đều dặn dò rất cẩn thận.
Trong đó, quán triệt học sinh không được bỏ bài thi tổ hợp đã đăng ký và không được bỏ bất cứ môn thi nào trong bài thi tổ hợp.